Chiều ngày 29 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã điện đàm với Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và kiều dân Jordan Animan Asabdi về vụ nổ khí độc tại cảng Aqaba.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi tới chính phủ và nhân dân Jordan lời chia buồn sâu sắc.
Đề nghị phía Jordani đẩy nhanh điều tra nguyên nhân của vụ việc, hướng dẫn các thủ tục hậu sự cho các nạn nhân tử vong.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Kiều dân Jordani khẳng định sẽ hết sức phối hợp hỗ trợ Việt Nam.
Trong công tác bảo hộ công dân và xử lý các vấn đề hậu sự cho các công dân này.
Trước đó, vụ nổ khí ga độc hại đã xảy ra tại cảng Aqaba của Jordani khiến cho 13 người thiệt mạng.
Và hơn 200 người khác bị thương, trong đó có 5 người Việt Nam tử vong.